Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có yêu cầu đối với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Về việc lập đường dây nóng để tiếp nhận các thông tin về ngập úng trong mùa mưa bão sắp tới.
Theo đó, Hà Nội cần thiết lập đường dây nóng tiếp nhận thông tin về úng ngập trên các tuyến đường trong mùa mưa bão sắp tới.
Bên cạnh đó thì thành phố cũng giao Sở Xây dựng phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, Cảnh sát Giao thông.
Cung cấp bản đồ các điểm úng ngập, phân luồng đảm bảo an toàn giao thông tại những điểm này khi có mưa lớn.
Và đồng thời các đơn vị liên quan cần phải thành lập đoàn kiểm tra, xử lý các tổ chức cá nhân thi công công trình vi phạm.
Hoặc là gây ảnh hưởng đến hệ thống thoát nước.